Không phải bị tả lợn châu Phi, thế nhưng lợn vẫn chết nhiều bất thường mà chưa rõ nguyên nhân tại sao.
Đó là tình trạng đang xảy ra tại xã Đồng Yên, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang trong hơn nửa tháng gần đây.
Và người chăn nuôi nơi đây đang hết sức lo lắng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hiện tượng lợn chết chưa rõ nguyên nhân xảy ra tại 4 trên 8 thôn của xã Đồng Yên với tổng số hơn 220 con của 41 hộ.
Thiệt hại nặng nhất là gia đình anh Hà Văn Thuần có 22 con bị ốm chết.
Gia đình tự tiêu hủy 10 con, còn lại 70 con bán chạy cho thương lái mà không báo chính quyền cơ sở. Thì cái biện pháp mình xử lý thì mình tự đào cuốc hố xong mình chôn với nó sâu 3-4 mét, đấy, cộng với rác vôi với đổ thuốc khử trùng xuống.
Sau khi nhận được phản ánh hiện tượng lợn ốm chết của các hộ chăn nuôi tại xã Đồng Yên.
Tri cục Thú y tỉnh đã xuống lấy mẫu bệnh phẩm và có kết quả xét nghiệm âm tính với dịch tả lợn châu Phi.
Qua xác minh, triệu chứng lâm sàng lợn ốm chết.
Có biểu hiện sốt cao, bỏ ăn, mắt đỏ. Hiện nay thì đã có kết quả là âm.
Tính với bệnh dịch tả lợn Châu Phi và để xác định được cái nguyên nhân chính xác nữa thì chúng tôi cũng đang tiếp tục cho theo dõi tình hình dịch bệnh. Nếu mà có lợn tiếp tục ốm và chết ở trên xã Đồng Yên thì chúng tôi tiếp tục lấy mẫu để gửi Chi cục vùng 2 để chẩn đoán, tiếp tục chẩn đoán tiếp các cái bệnh khác, ví dụ như là lepto, tụ huyết trùng, rồi dịch tả lợn cổ điển để làm sao có cái trả lời rõ nhất. Theo cơ quan chuyên môn, hiện tượng lợn chết nhiều ở Hà Giang xử lý chậm trong thời gian vừa qua.
Là do người dân tái đàn từ nhiều nguồn lây nhiễm khác nhau mà không qua kiểm dịch.
Chính quyền cơ sở nắm bắt thông tin chậm, không kịp thời xử lý.
Qua đây thì tôi cũng mong rằng là người chăn nuôi trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Cố gắng là làm sao khi phát hiện được lợn ốm, lợn chết mà chưa xác định được rõ nguyên nhân.
Thì có báo cáo kịp thời ngay cho cơ quan chuyên môn để chúng tôi nắm được.
Trên cơ sở đó thì chúng tôi sẽ xuống và xác minh kiểm tra.
Để đưa ra những giải pháp hiệu quả nhất trong công tác phòng chống bệnh dịch lở.
Huyện Bắc Quang là vùng chăn nuôi lợn trọng điểm của tỉnh Hà Giang.
Riêng tại xã Đồng Yên có khoảng 1.500 con lợn chưa nhiễm bệnh.
Vì vậy, giải pháp của cơ quan chuyên môn đưa ra là tuyên truyền cho người dân tiêu độc khử trùng chuồng trại.
Bảo vệ đàn lợn, tăng cường các tổ chốt kiểm dịch, áp dụng nghiêm ngặt biện pháp chăn nuôi an toàn.
Khuyến khích tái đàn bằng giống lợn địa phương.